các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo lời kể của những nhân chứng tại hiện trường, thời điểm đó, họ nghe thấy tiếng động lớn và phát hiện một hố rộng vài mét phía sau họ khi lái xe qua đoạn đường xảy ra sự cố.
Video và hình ảnh trên các phương tiện truyền thông địa phương cho thấy khói và lửa tại hiện trường với nhiều ô tô bốc cháy.
Một bức ảnh chụp từ trên không do CCTV công bố cho thấy những chiếc xe bị hư hỏng nằm trong một hố sâu, nơi đường cao tốc từng chạy qua.
Những tư liệu được công bố từ hiện trường ghi lại cảnh tượng sạt lở đất đá xảy ra ở hai làn đường của cao tốc chạy dọc theo sườn đồi.
Một hố bùn đất lớn nằm giữa đường cao tốc, các phương tiện giao thông nằm ngổn ngang dưới chân đồi, bên dưới hồ, cháy đen và còn bốc khói do ngọn lửa bùng phát dữ dội suốt đêm, khiến nhiều xe cứu hỏa phải tập trung đến hiện trường để dập lửa.
Các phương tiện truyền thông Trung Quốc cho hay nhiều người sống sót bị thương nặng, trong đó nhiều tài xế và hành khách đều bị gãy xương nặng và bị thương ở các cơ quan nội tạng.
Một nhân chứng nói với truyền thông nhà nước rằng anh nghe thấy một tiếng nổ lớn và phải cố gắng điều khiển chiếc xe của mình.
Sau đó, anh nhận ra rằng con đường đã sụp đổ ngay sau lưng và những chiếc xe chạy theo sau đã biến mất trong khoảng không.
Ngay khi nhận tin, khoảng 500 người từ các lực lượng ứng phó khẩn cấp và cứu hỏa đã được điều động đến hiện trường để hỗ trợ hoạt động cứu hộ.
Đến nay, đường cao tốc này đã tạm đóng, nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Theo ghi nhận, giao thông trên đường cao tốc đặc biệt đông đúc trên khắp Trung Quốc khi bắt đầu kỳ nghỉ lễ quốc gia kéo dài 5 ngày vào hôm 1 tháng
Đoạn đường cao tốc bị sập nằm ở ngoài ô phía đông thành phố Mai Châu.
Nhiều nạn nhân trong vụ việc vốn đang trên đường tới tỉnh Phúc Kiến lân cận khi kỳ nghỉ lễ bắt đầu.
Được biết, phần lớn góc đông bắc của Quảng Đông, nơi xảy ra vụ tai nạn, là vùng đất gồ ghề với địa hình đồi núi.
Một đoạn khác của cùng tuyến đường cao tốc này đã bị đóng cửa một thời gian ngắn vào tháng 4 năm ngoái sau khi vụ sạt lở khiến bùn bao phủ con đường.
Đây cũng là một trong số những nguyên nhân gây tai nạn giao thông đường bộ cũng thường xuyên xảy ra ở nước này.
Lý do là bởi thiếu kiểm soát an toàn giao thông nghiêm ngặt.
Vào hồi tháng 3 vừa qua, đã có 14 người thiệt mạng và 37 người khác bị thương sau.
Đâm vào tường đường hầm cao tốc ở tỉnh Sơn Tây phía bắc Trung Quốc.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2023, một vụ sập cầu vượt cao tốc đã xảy ra ở Nội Mông, miền Bắc Trung Quốc, khiến 3 người thiệt mạng và 4 người bị thương.
Theo cơ quan an ninh công cộng Nội Mông Trung Quốc xác nhận, vụ việc trên xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 25 tháng 12 tại thành phố Ulan Qua.
Khiến bốn xe bị lật, các trường hợp bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Tại Trung Quốc cũng từng xảy ra một vụ sập cầu vượt cao tốc gây nhiều thương vong.
Vào tháng 12 năm 2021, một vụ sập cầu vượt ở thành phố Ngạc Châu thuộc tỉnh Hồ Bắc đã bất ngờ bị gãy và lật nghiêng.
Vụ việc đã khiến 4 người thiệt mạng và 8 người bị thương.
Được biết, cầu vượt này là cầu Hoa Hồ tại nút giao A và G, dài 731,8 m, được hoàn thành và thông xe vào ngày 28 tháng 9 năm 2000.
Cầu vượt này là một phần của tuyến đường cao tốc dài 1.900 km nối Thượng Hải với Trùng Khánh, là trung tâm công nghiệp lớn phía Tây Trung Quốc.
Mặt cầu rộng 13 m, giá đỡ sử dụng gối cao su kiểu lòng chảo và các khe co giãn sử dụng tấm thép giãn nở hình răng lược.
Kết cấu bên trên là dầm hộp thép và dầm hộp liên tục.
Kết cấu bên dưới là trụ đôi và trụ đơn, tải trọng thiết kế đường cao tốc cấp 1 là 55 tấn.
Theo các báo cáo sơ bộ, khả năng rất cao vụ sập cầu vượt ở Trung Quốc liên quan tới chiếc xe tải nặng 198 tấn đi lên cầu.
Dưới góc độ chuyên ngành, việc quá tải chắc chắn là một trong những nguyên nhân quan trọng dẫn đến tai nạn lật cầu vượt Hoa Hồ.
Phóng viên Tân Hoa Xã cho rằng các vụ lật, sập cầu cạn cao tốc ở Trung Quốc đã nhiều lần xảy ra mà nguyên nhân chính dẫn đến các vụ tai nạn đều do chở quá tải.
Một vụ sập cầu khác ở Vô Tích, phía đông tỉnh Giang Tô vào hồi tháng 10 năm 2019 cũng khiến 3 người thiệt mạng và 2 người bị thương.
Đa phần nguyên nhân là do các xe có tải trọng vượt mức cho phép lưu thông qua cầu vượt cao tốc.
Cụ thể, do xe đầu kéo semi remote chở quá tải nghiêm trọng đã khiến cầu lật.
Ngoài việc quá tải, theo quan điểm của chuyên gia Trung Quốc trong ngành, kết cấu trụ cầu đơn cũng có thể là nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Liên quan đến vụ lật cầu vượt cao tốc ở Hồ Bắc, theo Tân Hoa Xã, người có liên quan phụ trách đội cảnh sát đường cao tốc thuộc Sở Công an tỉnh Hồ Bắc cho hay.
Cầu vượt trong vụ việc là cầu một trụ, được xây dựng quy mô nhỏ trên cầu.
Một chuyên gia xây dựng Trung Quốc tên Lilin cho biết, theo hình ảnh và video hiện trường, hai bên cầu xảy ra sự cố là trụ cầu đôi, thế nhưng ở giữa là trụ cầu đơn.
So với trụ cầu đôi, trụ cầu đơn giống như cầu bập bênh và nhìn chung có độ ổn định thấp hơn nếu tải trọng của xe tải lớn dồn về một phía.
Cộng với việc xe đang ở trên đường cao tốc, lực ly tâm sẽ sinh ra khi đường cong chuyển động và sẽ dễ bị lật hơn.
Ông Lilin cho rằng, về mặt quản lý đường bộ, Trung Quốc cần tăng cường quản lý xe quá tải, là.
Để hạn chế xe quá tải trên cầu đường bộ.
Ngoài ra, trong thời gian tới, bên thiết kế và thi công cần tăng cường nghiên cứu phòng tránh những trường hợp.
Và điều kiện khắc nghiệt trong quá trình sử dụng cầu vượt.
Bên cạnh đó, Trung Quốc cũng là nơi chứng kiến hàng loạt hiện tượng thời tiết cực đoan trong những tuần gần đây.
Từ lũ lụt tới lốc xoáy chết người. Đặc biệt, thiên tai liên tục xảy ra ở Quảng Đông.
Được biết, Quảng Đông là tỉnh đông dân nhất Trung Quốc, là nơi sinh sống của 127 triệu người.
Và hàng nghìn nhà máy cung cấp năng lượng cho lĩnh vực xuất khẩu của quốc gia.
Hôm 27 tháng 4, lốc xoáy hiếm thấy và mưa đá đã quét qua thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông.
Một trung tâm sản xuất ở miền Nam Trung Quốc, khiến 5 người thiệt mạng và 33 người bị thương.
Theo đó, một trận lốc xoáy đã san phẳng hàng loạt nhà máy ở tỉnh đông dân nhất Trung Quốc.
Cụ thể, hãng thông tấn Tân Hoa Xã của Trung Quốc đưa tin, trận lốc xoáy đã tấn công thủ phủ tỉnh Quảng Đông.
Phía nam nước này. Khoảng 140 nhà máy bị hư hại trong thảm họa, ít nhất 5 người thiệt mạng và 33 người bị thương.
Sau khi một cơn lốc xoáy đã tấn công thành phố Quảng Châu, trung tâm công nghiệp của Trung Quốc.
Theo những bức ảnh chụp từ trên không được truyền thông nhà nước Trung Quốc đăng tải vào hôm 28 tháng 4 cho thấy.
Trận lốc xoáy gây ra sự tàn phá lớn ở nhiều nơi trong thành phố.
Các hình ảnh ghi lại thiệt hại ở những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trong đó có một vài cụm tòa nhà còn sót lại, đứng giữa các công trình bị san phẳng xung quanh. Tân Hoa.
Xã cho biết các nhân viên cứu hộ từ cơ quan quản lý tình trạng khẩn cấp, thời tiết cứu hỏa.
Cấp nước và y tế của thành phố, cũng như người dân địa phương đã được huy động đến khu vực này.
Theo trang tin ECNS của Trung Quốc, đi kèm với lốc xoáy là mưa lớn, mưa đá, sấm chớp.
Hệ thống điện cũng bị ảnh hưởng, thế nên một số khu vực bị mất điện.
Một người dân họ Chu, 76 tuổi, nói rằng ông chưa bao giờ thấy lốc xoáy dữ dội đến mức này.
Một chủ quán ăn họ Liêu thì kể, lúc xảy ra lốc xoáy là buổi chiều mà trời tối đen khiến nhiều người sợ hãi.
Cơ quan khí tượng tỉnh Quảng Đông thông tin, những đánh giá ban đầu cho thấy đây đúng là một trận lốc xoáy mạnh.
Đường tác động của lốc xoáy, tức quãng đường bị lốc xoáy gây thiệt hại.
Dài hơn 1,7 km và có chiều rộng tối đa khoảng 280 m.
Theo Dịch vụ Thời tiết Quốc gia của Mỹ, chiều rộng của đường tác động của lốc xoáy trung bình là 45 mét.
Như vậy, có thể thấy trận lốc xoáy vừa xảy ra ở Quảng Châu có đường tác động rất rộng.
Đầu tuần qua, mưa lớn ở Quảng Đông cũng gây ra lũ lụt nghiêm trọng, khiến 4 người thiệt mạng.
Được cho là trận lũ lụt tồi tệ nhất mà một số khu vực trong tỉnh từng chứng kiến kể từ những năm 1950.
Hôm 30 tháng 4, sân bay Thâm Quyến đã đưa ra cảnh báo màu cam đối với các chuyến bay bị hoãn quy mô lớn lần đầu tiên trong năm nay.
Lốc xoáy không phải hiện tượng hiếm gặp ở Trung Quốc.
Năm 2023, Giang Tô từng hứng chịu một cơn bão dữ dội khiến 10 người thiệt mạng sau khi mưa lớn do tản dư của bão Haikui đổ xuống phía đông nam Trung Quốc.
Gây lở đất và hàng loạt người phải sơ tán.
Theo Cục Khí tượng Quảng Đông cho biết, từ đầu năm đến nay, nhiệt độ và lượng mưa ở tỉnh này đã tăng cao đáng kể so với hàng năm.
Trong đó, nhiệt độ trung bình cao hơn 1,2 độ C so với cùng kỳ năm ngoái và đạt mức cao thứ tư cùng thời kỳ trong lịch sử.
Lượng mưa trung bình đạt 604,2 mm, tăng 58%.
So với cùng kỳ hàng năm và hơn 68% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cũng cao mức thứ tư cùng kỳ trong lịch sử.
Theo thống kê của Viện Khoa học Khí tượng Trung Quốc.
Kể từ đầu năm đến nay, Trung Quốc đã trải qua 13 đợt thời tiết đối lưu mạnh.
Ông Tôn Thiệu, nhà nghiên cứu thuộc viện này cho hay.
Tần suất và cường độ ngày càng tăng của các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể là do nhiệt độ toàn cầu tăng lên.
Theo ông, đã có những nghiên cứu cho thấy.
Nhiệt độ nước biển cứ tăng lên 1 độ C.
thì tần suất xảy ra các hiện tượng đối lưu nghiêm trọng sẽ tăng thêm.
Khi nhiệt độ toàn cầu tăng lên, tần suất và cường độ của các hiện tượng thời tiết cực đoan cũng tăng theo.
Hồi đầu tháng 4, cơ quan khí tượng Trung Quốc cũng đã phát đi cảnh báo màu cam về thời tiết đối lưu mạnh.
Đây là lần đầu tiên cảnh báo này được ban bố kể từ năm 2000.
Cũng là lần đầu tiên mức cảnh báo cao nhất về hình thái thời tiết này được đưa ra.